Để thực hiện có hiệu quả chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất dốc theo hướng phát huy lợi thế gắn với thị trường tiêu thụ sản phẩm, ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Thời gian qua, huyện Mai Sơn đã tích cực thành lập các hợp tác xã trên địa bàn, tạo thành chuỗi sản xuất và tiêu thụ quy mô hơn, nâng cao giá thành các sản phẩm nông nghiệp.
Hợp tác xã Đoàn Kết bao gồm 20 thành viên với tổng diện tích trồng cây ăn quả lên tới 50 ha. Rồi bê đi đi.
Mỗi năm thu nhập của các thành viên đều đạt vài trăm triệu đồng, điều mà người dân không thể thực hiện nếu duy trì việc trồng nhỏ lẻ manh mún như trước đây bằng việc đảm nhiệm đầu ra quảng bá sản phẩm.
Hợp tác xã tiến hành ký hợp đồng tiêu thụ sản phẩm với thương lái, đăng ký tem nhãn sản phẩm chung, kiểm soát quy trình sản xuất và cấp tem nhãn truy xuất nguồn gốc cho các hộ.
Trước đây mà mình không tham gia về cái hợp tác xã để mà mình cứ sản xuất theo cái tự do của mình thì thật ra là nó rất là khó về cái đầu ra.
Mà mình không có về cái thương hiệu, không có về cái xuất xứ thì rất là khó để về cái làm được cái vườn như bây giờ.
Bên cạnh đó, việc tham gia và thành lập hợp tác xã giúp cho các hội viên hộ gia đình sản xuất theo một quy trình khoa học hơn.
Đẩy mạnh áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất, hình thành các chuỗi liên kết sản xuất đảm bảo an toàn để cho ra những sản phẩm có chất lượng.
Thành lập hợp tác xã thì trong đó là thấy các thành viên xã mà bảo nhau thứ nhất là chăm bón theo quy trình và phun thuốc theo định kỳ.
Và thứ nhất là phun thuốc phải rõ nguồn gốc.
Đi xu hướng hợp tác xã tôi là các thành viên là đi xu hướng vào là trồng cây theo cơ hữu cơ.
Mà phun thuốc bảo vệ thực vật thì đi vào nguồn thuốc gốc sinh học.
Thứ nhất là bảo vệ người tiêu dùng, thứ nhất là bảo vệ người chính chúng tôi, người sản xuất.
Và sau đến tay người tiêu dùng yên tâm về cái sản phẩm của hợp tác xã chúng tôi làm ra.
Ủy ban xã và huyện cũng khuyến khích về hợp tác xã để thành lập hợp tác xã chăn nuôi cho có hiệu quả.
Năng suất cao, có tuyên truyền rất là nhiều và lợi ích thì mình cũng biết được, hiểu biết được rất là nhiều về chăn nuôi như nào cho đúng quy cách này.
Chăm sóc sao cho trâu bò nó béo nhanh này, nên là đảm bảo vệ sinh về thức ăn này, môi trường ở cho con gia súc.
Đến nay, huyện Mai Sơn đã có 108 hợp tác xã, trong đó có 84 hợp tác xã hoạt động trên lĩnh vực sản xuất công nghiệp.
Tạo việc làm cho trên 1.500 lao động nông thôn, giá trị trên 1 hecta đất canh tác thu được khoảng 300 đến 350 triệu đồng một năm.
Dựa theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La về hỗ trợ cho các hợp tác xã.
Mai Sơn cũng tiến hành hỗ trợ cho mỗi thành viên tham gia hợp tác xã 10 triệu đồng trên 1 hecta để mua con giống nhằm khuyến khích thêm người dân tham gia hợp tác xã.
Khi thành lập hợp tác xã, tỉnh sẽ có căn cứ hỗ trợ cấp chứng nhận thực phẩm an toàn, chứng nhận VietGAP, tiến tới Global Gap, góp phần khẳng định thương hiệu, nâng cao vị thế trái cây Mai Sơn.
Chúng tôi hỗ trợ trong quá trình là xúc tiến thương mại và xuất khẩu, cụ thể là hỗ trợ là về vấn đề là cấp VietGAP cho các hợp tác xã và cấp mã vùng trồng cho các hợp tác xã.
Và sau đó là hỗ trợ tem, nhãn mác, bao bì.
Cho các hợp tác xã để đóng bao bì xuất khẩu trong nước và cụ thể một số hợp tác xã đã xuất khẩu sang nước ngoài.
Thời gian tới, huyện Mai Sơn sẽ tiếp tục thành lập mới 2 hợp tác xã, triển khai các chính sách khuyến khích, thu hút các doanh nghiệp, hợp tác xã đầu tư phát triển nông nghiệp.
Quan tâm đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại, tăng cường quảng bá giới thiệu sản phẩm, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ gia đình.
Ký kết các hợp đồng tiêu thụ các sản phẩm ổn định, lâu dài nhằm ổn định phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập của người dân.